Tại Đồng Nai, vấn đề ô nhiễm môi trường từ rác thải sinh hoạt đã trở thành vấn đề đáng báo động tại thành phố Biên Hòa.
Dù đã có nhiều dự án được triển khai để giảm thiểu, nhưng tình trạng ô nhiễm nơi đây vẫn tiếp diễn và trở nên nghiêm trọng hơn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hơn 500 tỷ đồng đã được tỉnh Đồng Nai đầu tư nạo vét, cải tạo suối Săn Máu, chảy qua 5 phường nội ô của thành phố Biên Hòa.
Với kỳ vọng không chỉ chống ngập cho đô thị Biên Hòa mà còn giảm được tình trạng ô nhiễm môi trường trầm trọng kéo dài nhiều năm qua.
Thế nhưng đây là những hình ảnh thực sự ám ảnh sau khi con suối này mới được nạo vét. Rác này nó thì bây giờ thấy ở môi trường giờ nó dơ quá dơ. Đó là ở trên là họ không có đổ ra ngoài xe rác mà đều người ta dục xuống mương không à. Giờ cái nước chảy ra ngoài cái mương sông này nè, dơ lắm. Là cái.
Một dòng suối khác là suối Linh chảy qua địa phận 5 phường khác của thành phố Biên Hòa còn kinh hoàng hơn với cảnh ngập tràn rác thải.
Rác ngập dày có nơi đến 50 cm trải dài hàng trăm mét dưới dòng suối.
Rác ở đây chủ yếu là rác thải sinh hoạt của nhiều người dân thiếu ý thức, hàng ngày lén lút vứt xuống suối, nhiều nhất là người dân ở đầu nguồn.
Dân chúng tôi nhiều khi xe rác có thì chúng tôi bỏ, có không có thì chúng tôi đành cũng phải chịu, cứ cột bọc vậy.
Đúng là cái là cũng có quăng rồi làm mới được có mấy tháng nay thôi, còn mọi lần có xe rác đến.
Nhưng mà giờ xe rác đến cái tự dưng nó quay, nó không hốt luôn.
Những con heo nhỏ chết là quăng xuống coi như là nó thúi, nó sình lên mấy ngày rồi ruồi nhặng nó bu rất là hôi hám.
Con nít ở đây rất là ảnh hưởng, là hay bị bệnh, mà bị mắc những cái bệnh như là hô hấp rồi, bị nhiễm trùng đường hô hấp rồi, rất là ảnh hưởng không tốt đến sức khỏe.
thành phố biên hòa tỉnh hà nội
Đồng Nai hiện có khoảng gần 1,2 triệu dân sinh sống, với khối lượng rác thải sinh hoạt ước phát sinh mỗi ngày khoảng 700 tấn, lúc cao điểm có thể lên tới 1.000 tấn.
Điều khiến cho nhiều người không khỏi giật mình là trong báo cáo thu gom rác năm 2017 vừa qua của thành phố Biên Hòa thì tỷ lệ thu gom rác đạt 100.
Theo lý giải của đơn vị thu gom rác thì con số này là lượng rác người dân đăng ký đổ rác hàng ngày, còn rác thải vứt xả bừa bãi lại là một con số khác.
công ty của mình là một con suối khác
Công tác cái thực hiện cái là phối hợp với các phường xã triển khai xuống các hộ là yêu cầu là đăng ký, là đóng phí để mà thu gom rác.
Tuy nhiên thì cái công tác này triển khai là một phần là phải do ý thức của người dân.
Và cái công tác phối hợp đồng bộ thì người dân nó mới giữa người dân và công ty.
Thì khi mà triển khai người dân phải đồng ý.
Nhưng có một số hộ thì họ rất là cứng đầu, ở đất tôi rộng, tôi có thể là đổ rác vô để tôi tự xử lý, tự đốt.
Thực trạng này không chỉ gây ô nhiễm môi trường sống nghiêm trọng ngay tại địa phương mà còn hủy hoại môi trường chung thời điểm hiện tại cũng như lâu dài trên diện rộng.
Hình ảnh dòng suối rác thải và nước thải đen ngòm từ các con suối tại Biên Hòa ngày đêm chảy hòa vào sông Đồng Nai, con sông nội địa lớn nhất cả nước, khiến mỗi chúng ta không khỏi xót xa.
Do đó để cứu lấy môi trường đang bị hủy hoại, thực sự câu chuyện không phải của riêng ai.